Tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã làm việc với Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Cho ý kiến về dự thảo văn kiện và công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội đại biểu quân đội lần thứ 11.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc làm việc.
Cùng tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Bộ Chính trị đánh giá cao công tác chuẩn bị Đại hội 11 Đảng bộ Quân đội.
Được tiến hành khoa học, công phu, nghiêm túc, trách nhiệm, đúng quy trình, quy định.
Bám sát chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Báo cáo chính trị phản ánh khá toàn diện những thành tiệu, kết quả nổi bật.
Làm rõ những hạn chế, khuyết điểm, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Phân tích, đánh giá, dự báo tình hình.
Trên cơ sở đó đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Và xây dựng Đảng bộ quân đội 5 năm, tầm nhìn đến năm 2030 sát với thực tế.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhất trí với ý kiến đánh giá của các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí nhấn mạnh cần nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn nữa những đặc điểm.
Thuận lợi, ưu thế của Đảng bộ quân đội, cơ quan tham mưu, lực lượng nòng cốt.
Quân đội xung kích, chỗ dựa vững chắc tin cậy của Đảng, Nhà nước và chế độ. Chúng ta cần nhận thức đầy đủ sâu sắc hơn nữa những cái đặc điểm, đặc biệt là những cái thuận lợi, ưu thế của quân đội chúng ta, của Đảng bộ quân đội chúng ta. Đây là cơ quan tham mưu, là lực lượng nòng cốt.
Là đội quân xung kích, là chỗ dựa vững chắc của Đảng, của nhà nước, của chế độ.
Một đảng bộ quân đội là một đảng lớn nhất cả nước.
Mà lại tính chất như thế, sống tập trung, sinh hoạt thường xuyên, kỷ luật chặt chẽ.
Có truyền thống vẻ vang bộ đội Cụ Hồ, suốt bao nhiêu năm nay mới xây dựng lên được cái truyền thống này.
Đây là cái đặc điểm theo tôi cần phải phân tích và cần phải nêu lên.
Để mà tạo một cái niềm tin, niềm tự hào và cũng thấy rõ trách nhiệm của mình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước ghi nhận thời gian qua, Đảng bộ quân đội đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao, làm rất nhiều việc và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trong thời bình, quân đội đã làm tốt công tác dân vận, được dân quý, dân tin.
Nơi nào bão lũ, khó khăn, dịch bệnh Covid-19 là bộ đội xuất hiện.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý cần nhìn thẳng vào sự thật.
Những việc chưa làm tốt, nhất là trong quản lý sử dụng đất đai.
Vừa qua một số vụ việc tiêu cực đã xảy ra, phải làm sao quản lý cho tốt.
Bên cạnh đó, việc sắp xếp hệ thống tổ chức bộ máy chưa được chú ý đúng mức.
Quan hệ phối hợp giữa quân đội với các lực lượng khác, đặc biệt là công an cần chặt chẽ hơn nữa.
Xây dựng và triển khai thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc. Các đồng.
Thường xuyên nghiên cứu thật kỹ để có các phương án đối phó cho kịp thời, tuyệt đối không bị động bất ngờ. Vẫn nói là phải đánh địch từ sớm, từ xa, chủ động. Thì cái này chúng ta vẫn đang làm, nhưng mà chú ý thêm, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trên tất cả các mặt trận.
Vì tình hình sắp tới còn diễn biến rất phức tạp, có nhiều thời cơ thuận lợi như ta đã phân tích.
Nhưng cũng rất phức tạp, khó lường lắm, không tính hết được đâu.
Tuyệt đối không được chủ quan tự mãn, đặc biệt chú ý xây dựng lực lượng thật sự vững mạnh.
Rồi quản lý sử.
Sử dụng đất đai, rồi làm tốt công tác dân vận, chú ý vấn đề đoàn kết nội bộ, đoàn kết quân dân.
Đoàn kết trong nội bộ công an, quân đội với tất cả các lực lượng.
Tuyệt đối là một khối đoàn kết thống nhất, trong đó quân đội phải là nòng cốt, phải là đi đầu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh cần tiếp tục xây dựng lực lượng.
Xây dựng Đảng bộ quân đội.
Thực sự trong sạch vững mạnh, mẫu mực nêu gương.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.